Mỹ mới đây thông báo đã phê duyệt bán cho Israel đạn pháo kích cỡ 155 mm cùng các thiết bị liên quan.
Với tổng trị giá hơn 147 triệu đô la Mỹ, vận dụng điều luật khẩn cấp cho phép chính phủ phê duyệt.
Không cần Quốc hội xem xét.
Theo cơ quan hợp tác an ninh quốc phòng Mỹ, thì phía Israel yêu cầu bổ sung cầu chì, mồi và thuốc nổ.
Mm vào các thương vụ trước đây, tăng tổng chi phí ước tính từ 96,5 triệu đô la Mỹ lên 147,5 triệu đô la Mỹ.
Ngoại trưởng Mỹ xác định rằng trong các tình huống khẩn cấp cần phải bán ngay lập tức số vũ khí trên.
Cho chính phủ Israel, bỏ qua quy trình thông thường cần phải Quốc hội xem xét.
Số đạn pháo trên sẽ được xuất từ các kho vũ khí của quân đội Mỹ.
Hồi đầu tháng này, điều luật tương tự cũng được vận dụng để phê duyệt bán cho Israel gần 14.000 đạn pháo. These tanks are regularly deployed.
Tăng cỡ 120 mm. Động thái trên diễn ra trong bối cảnh xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas.
Ở dải Gaza tiếp tục leo thang, bất chấp việc cộng đồng quốc tế liên tục kêu gọi ngừng bắn.
Và tìm kiếm giải pháp hòa bình, tránh gây thêm thiệt hại cho dân thường.